Thưa quý vị và các bạn, nhiều năm qua, dưới chiêu bài tái định cư người tị nạn.
Tổ chức Voice đã lợi dụng kiều bào Việt Nam ở nước ngoài.
Nhất là các nhóm người định cư bất hợp pháp tại Thái Lan, Philippines để chống phá nhà nước Việt Nam.
Đồng thời nhắm đến mục tiêu đen tối khác.
Thế nhưng dù được giấu dưới vỏ bọc tinh vi, các thủ đoạn của Voice đã bị vạch trần và đang dần dần lộ diện.
Chương trình hôm nay giới thiệu bài.
Tái định cư người tị nạn hay chiêu trò trục lợi của những kẻ buôn người của tác giả Phan Kỳ.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 10 tháng 10 năm 2019, Đài phát sóng công cộng Canada công bố phóng sự điều tra.
Chương trình đặc biệt cho người tị nạn Việt Nam có thể đã bị lợi dụng.
Đồng thời, trang mạng của CBC cũng đăng bài.
Chương trình đặc biệt cho thuyền nhân cho thấy những yếu kém của hệ thống di trú Canada đã được chuyển ngữ sang tiếng Việt.
Nội dung của hai tác phẩm báo chí điều tra này.
Đề cập các hành vi của Voice, tên viết tắt của tổ chức Sáng kiến vì lương tâm người Việt hải ngoại.
Do Trịnh Hội thành lập mà CBC nghi ngờ vi phạm pháp luật Canada.
Bằng cách lợi dụng bản ghi nhớ liên quan chính sách tạm thời cho một số người Việt ở Thái Lan.
Như nhận xét của phóng viên CBC, thì Voice đã lợi dụng lỗ hổng trong văn bản này.
Để đưa thuyền nhân giả đến định cư tại Canada.
CBC nêu đích danh ba người là.
Võ Văn Dũng, Trương Lan Anh, Sabay Keng là những trường hợp không đủ tiêu chuẩn tị nạn.
Theo bằng chứng do CBC cung cấp, Võ Văn Dũng, Trương Lan Anh đều là chủ doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Không hề bị mắc kẹt tại Thái Lan như họ tuyên bố trong buổi họp báo của Voice.
Thậm chí, Sabay Keng còn là người Campuchia giàu có, đang sở hữu một cơ sở kinh doanh là công ty trang sức thủ công Campuchia.
thế nhưng với sự bảo trợ của voice sao pai khen đã được đưa đến thủ công campuchia
Hồ sơ của mấy người này lại được Bộ Quốc tịch và Định cư Canada IRCC chấp thuận.
Đáng chú ý, đây không phải là lần đầu Voice dính dáng đến cáo buộc buôn lậu người.
Từ năm 2018, nhà điều tra độc lập Nguyễn Thanh Tú đã bắt đầu đăng tải hàng loạt video trên YouTube Đạm Phong.
Chứng minh Voice đưa lậu người từ Việt Nam, Thái Lan, Campuchia, Philippines đến Canada.
Dưới hình thức tái định cư người tị nạn.
Qua các bằng chứng thu thập được, ông Nguyễn Thanh Tú khẳng định Voice là cánh tay nối dài của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Để thực hiện hành vi buôn lậu người, những kẻ ở Voice đã chủ động liên hệ nhận tiền của các cá nhân gia đình giàu có.
Đang có nhu cầu nhập quốc tịch để sinh sống ở Canada.
Với vỏ bọc của Voice, những kẻ cầm đầu tổ chức này như Trịnh Hội, Nam Lộc, Kỳ Anh.
Đã vi phạm pháp luật tại nhiều quốc gia như Mỹ, Canada, Thái Lan, Việt Nam.
Không chỉ vậy, chúng còn lừa đảo cộng đồng người Việt Nam ở hải ngoại bằng hình thức quyên góp từ thiện cho thuyền nhân ở Thái Lan.
Nguyễn Thanh Tú cho biết, việc làm của ông đã nhận được sự tin cậy, ủng hộ từ nhiều người gốc Việt yêu chuộng lẽ phải.
Và ông không đơn độc.
Hẳn vì thế, một số bằng chứng Nguyễn Thanh Tú đưa ra trước đó đã được CBC khai thác và sử dụng.
Trong phóng sự, chương trình đặc biệt cho người tị nạn Việt Nam có thể đã bị lợi dụng.
Nguyễn Thanh Tú và CBC chỉ là hai trong số rất nhiều cá nhân tổ chức đã và đang theo đuổi công lý.
Vạch mặt chiêu bài tái định cư người tị nạn của Voice.
Ở chiều ngược lại, Voice và Trịnh Hội, Nam Lộc chỉ quanh co chối tội qua các buổi họp báo hoặc bài viết theo lối vừa ăn cướp vừa la làng.
Từ năm 2018 đến nay, Voice liên tục thách thức đe dọa khởi kiện Nguyễn Thanh Tú và các cá nhân, đơn vị thẳng thắn.
Vạch trần việc voi quyên tiền từ thiện trái phép, truyền lậu người qua biên giới.
Mặt khác, Voice sử dụng RFA tiếng Việt, VOA tiếng Việt, mạng xã hội Facebook, YouTube.
Thực hiện mưu đồ cả vú lấp miệng em với các phóng viên, nhà điều tra, nhà hoạt động đang yêu cầu họ phải công khai sự thật.
Bởi lẽ nếu các phi vụ mờ ám này lộ ra thì chẳng những tổ chức khủng bố Việt Tân, Voice tự đánh mất nhãn hiệu đang dùng để lừa đảo.
Mà thành viên hai tổ chức này còn phải đối diện với hình phạt nghiêm khắc của pháp luật ở Mỹ, Canada.
Quan trọng hơn, hai phương thức làm giàu là chống cộng và làm từ thiện vốn giúp Voice thu về hàng triệu đô la Mỹ sẽ hoàn toàn.

Buôn lậu người sang Canada chót lọt, Voi không ngần ngại bịa ra sự tồn tại của thuyền nhân, người tị nạn cộng sản ở Thái Lan.
Tuy nhiên, trên thực tế, các trường hợp này gồm danh sách 108 cá nhân được Voice vận động và tìm giải pháp giúp định cư tại Canada đều là người vượt biên trái phép.
Họ đến Thái Lan vì những động cơ khác nhau như nghe theo lời dụ dỗ của các tổ chức chống phá nhà nước Việt Nam, lao động chui, buôn lậu.
Các cá nhân, gia đình này không phải là người tị nạn vì họ đều mang quốc tịch Việt Nam, không bị ngược đãi đe dọa tính mạng vì những lý do chủng tộc, tôn giáo, quan điểm chính trị.
Kể từ năm 1996 đến nay, nhiều người tị nạn ở Thái Lan đã trở về Việt Nam làm ăn, sinh sống.
Họ không hề bị chính phủ Việt Nam cản trở, đe dọa, bức hại khi tái hòa nhập với cộng đồng, mà ngược lại còn trở nên giàu có sung túc như trường hợp các gia đình.
Võ Văn Dũng, Dũng Loa, Trương Lan Anh và một số người Mỹ gốc Việt đã đặt câu hỏi rằng dường như để kiếm được một suất tị nạn như thế.
Số người này phải đóng cho Trịnh Hội và Voice một khoản tiền không nhỏ.
Nghĩa là Trịnh Hội và Voice đã ăn tiền ở cả hai đầu.
Như đã đề cập, người nhập cư lậu ở Thái Lan không đủ các tiêu chuẩn người tị nạn theo Công ước về vị thế của người tị nạn.
năm mươi một của Liên Hợp Quốc và khái niệm người tị nạn của UNESCO.
Đó chính là lý do họ không thể đến với nước thứ ba và bị chính quyền Thái Lan truy tìm, tạm giữ, trao trả cho nhà nước Việt Nam.
Hiển nhiên, họ không thể đáp ứng quy định ngặt nghèo được chính phủ Canada đưa ra trong bản ghi nhớ liên quan chính sách tạm thời cho một số người Việt ở Thái Lan.
Tuy vậy, hồ sơ của 108 người này đã được Voice phù phép.
Để trở thành thuyền nhân có số phận đau khổ.
Ngược lại, họ đã buộc phải nói dối về thân phận của mình nếu không muốn bị lật tẩy, trả về Việt Nam.
Bên cạnh đó, dù bản ghi nhớ trên là chương trình đặc biệt dành cho người Việt Nam ở Thái Lan.
Song Trịnh Hội và đồng bọn lại ngang nhiên làm thủ tục hồ sơ cho cả người nước ngoài như trường hợp Sapbeken.
Nghiêm trọng hơn, Trịnh Hội và đồng bọn ở Voice còn lập đường dây giúp tội phạm bị truy nã tại Việt Nam bỏ trốn ra nước ngoài.
Trường hợp gần đây nhất là Bạch Hồng Quyền, kẻ bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định truy nã về tội gây rối trật tự công cộng.
Bạch Hồng Quyền được Voice ca ngợi là nhà hoạt động năng nổ.
Từng có nhiều hoạt động hỗ trợ nạn nhân môi trường trong thảm họa Formosa ở miền Trung Việt Nam.
Nhưng trên thực tế, trước khi thành nhà dân chủ, Bạch Hồng Quyền là đối tượng có tiền án hình sự.
Vì hành vi đánh bạc.
Khi đến Thái Lan, Bạch Hồng Quyền đã lộ rõ bản chất một nhà dân chủ cuội.
Anh ta được Voice gửi tới quốc gia này với nhiệm vụ quay những thước phim dối trá về tình cảnh người Việt Nam định cư trái phép ở đây.
Cao Lâm, người từng cưu mang Bạch Hồng Quyền ở Thái Lan, cho hay.
Em chưa từng tiếp xúc với các nhà đấu tranh.
Nhưng qua tiếp xúc với Bạch Hồng Quyền, em thấy thương nó.
Vì không ngờ nhà đấu tranh lại tồi tàn như vậy.
Những việc làm của Bạch Hồng Quyền rất hèn hạ, làm xấu bộ mặt của những người đấu tranh.
Đòi nhân quyền, đòi tự do và những cái tốt đẹp cho người dân đất nước Việt Nam.
Nhưng chính bản thân mình lại là người không tốt.
Em chỉ nói đơn giản việc Quyền tự xưng mình là nhà đấu tranh nổi tiếng nhưng lại trục lợi.
Vài cái bánh trung thu của những người.
Australia gửi sang mà Quyền cũng viết lên Facebook để trục lợi, kiếm tiền tiêu xài.
Thứ hai, người tị nạn cũng khổ thật nhưng không như quyền quay phim.
Bạch Hồng Quyền yêu cầu những người già phải đóng cửa nhà, bỏ màn xuống.
Bắt họ phải diễn cảnh thảm thương để gửi cho đồng bào hải ngoại rồi kiếm tiền về tiêu xài, cá độ bóng đá.
Bạch Hồng Quyền nói Hiếu Gió là sư phụ, còn Trịnh Hội là sếp.
Khi Trịnh Hội giao Bạch Hồng Quyền cho em tại Thái Lan, vợ chồng em đã hy sinh cho nó.
Giúp nó vượt qua cái chết vì thua cá độ bóng đá.
Chúng em phải hy sinh để lo giấy tờ khai sinh cho con của Quyền.
Một người khác cũng từng tiếp xúc với Bạch Hồng Quyền tại Thái Lan là Linh Mục Nguyễn Thiện thì cho hay.
Có ngày ở Thái Lan, Bạch Hồng Quyền thua cá độ đến.
Chứa chất kích thích thần kinh bị chính phủ nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam cấm. Buôn lậu đồ điện tử về Việt Nam và nhiều hành vi khác.
Thời gian qua, Bạch Hồng Quyền vừa khoe mẽ bằng cách công khai các hành vi của mình trên mạng xã hội.
Vừa lôi kéo mấy kẻ gọi là nhà dân chủ tích cực chống phá nhà nước Việt Nam.
Để sớm có cơ hội sang Canada tị nạn.
Lâu nay, những người Việt Nam có tham vọng nhập cư trái phép đến các quốc gia giàu có như Mỹ, Canada.
Đã trở thành miếng mồi ngon cho các cá nhân tổ chức chống phá nhà nước Việt Nam lợi dụng.
Điển hình là tổ chức khủng bố Việt Tân và những cánh tay nối dài như Voice.
Ve vãn, xúi dục chống phá để được tị nạn.
Chúng vừa sử dụng họ như con tin để gây sức ép lên nhà nước Việt Nam.
Vừa lừa đảo kiếm trác từ một bộ phận người Việt Nam.
Đánh hơi thấy đối tượng có biểu hiện là thông qua voice.
Tổ chức khủng bố Việt Tân ca ngợi, ve vãn, rụ rỗ.
Một số kẻ nhận ra mặt thật của chúng và lên tiếng như Trần Khải Thanh Thủy.
Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, Nguyễn Thiện, Cao Lâm là lập tức bị chúng thoá mạ.
Khủng bố tinh thần, đe dọa đến mức phải im lặng.
Tái định cư người tị nạn chỉ là một trong nhiều thủ đoạn đen tối.
Mà tổ chức khủng bố Việt Tân và Voice thực hiện.
Voice còn liên tục mở các khóa đào tạo về xã hội dân sự.
Nhưng thực chất là nhồi sọ người kém hiểu biết, bất mãn chế độ.
Và biến họ thành đồng bọn của Việt Tân.
Đồng thời giúp giải ngân số tiền chúng đã thu được.
Từ người Việt ở nước ngoài dưới danh nghĩa từ thiện.
Chỉ với cung cách và thủ đoạn đó, dù chỉ lĩnh lương 100 đô la một tháng.
Trịnh Hội mới có thể sở hữu nhiều bất động sản có giá trị khổng lồ.
Bạch Hồng Quyền mới có hàng chục nghìn đô la để đánh bạc.
Bán cần sa.
Vì thế, những ai đang bán mình cho Việt Tân và Voi.
Nên tự cảnh tỉnh để nhận rõ bản chất của những kẻ đang lừa bịp mình.
Không hùa theo đi vào con đường chống lại đất nước, chống lại dân tộc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Tái định cư người tị nạn hay chiêu trò trục lợi của những kẻ buôn người.
Của tác giả Phan Kỳ.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.